Đầu và đồng thời báo cáo về ban giám đốc thông qua văn phòng công an tỉnh để có chỉ đạo tập trung. Qua công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, các cán bộ phòng kỹ thuật hình sự đã xác định nguyên nhân gây ra cái chết cho nạn nhân là do suy tuần hoàn bởi vết thương thấu cổ, đứt ngang bán phần phế quản, tĩnh mạch cảnh, cỡ ức đòn trũng và vỡ cảnh ngang đốt sống cổ.
Sau đó, nạn nhân đã bị hung thủ sử dụng một nguồn cháy để đốt xác nạn nhân nhằm phi tang.
Phá án đã tới, dưới sự chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh, ban chuyên án đã lên kế hoạch rất chi tiết về việc bắt và khám xét chỗ ở của đối tượng Phan Thành Tâm.
Đối diện với cơ quan điều tra, đối tượng Phan Thành Tâm cố tỏ ra oan uổng, mình không liên quan gì đến cái chết của góa phụ bất hạnh.
Nhưng khi phải đối diện với những bằng chứng chứng minh hành vi phạm tội của hắn, thì Tâm đã phải cúi đầu khai báo mọi tội lỗi của mình đã gây ra.
Vào khoảng 8 giờ ngày 15 tháng 12 năm 2016, Tâm đi bộ từ nhà đến Nghĩa Trang thì gặp bà Thanh đang đi chăn bò.
Tại đây, hai người đã xảy ra mâu thuẫn cãi vã. Bà Thanh tiếp tục chửi Tâm, thì Tâm chạy về nhà lấy dao, sau đó chạy đến chỗ bà Thanh đang chăn bò.
Tâm đi đến sau lưng bà Thanh, cắt một nhát vào cổ bà Thanh, làm bà Thanh té ngã xuống đất.
Sau đó dùng hai tay kéo bà Thanh một đoạn khoảng 7 mét. Giấu bà Thanh vào một bụi cây, sau đó đi mua xăng về đốt.
Vô cắt cổ luôn.
Nói chung trong công việc nào cũng vậy, kể cả công tác đấu tranh chuyên án, để cho nó có cái hiệu quả trong công tác thì trước hết cái vai trò người lãnh đạo chỉ huy là cực kỳ quan trọng.
Thứ nhất là anh phải có cái quan tâm.
Có cái tập trung cao độ cho cái công việc mà đặc biệt là chuyên án.
Chính người quan tâm của người lãnh đạo chỉ huy đấy là cái tạo động lực, cũng là cái niềm tin, cũng là cái khí thế cho anh em điều tra viên, trinh sát viên hăng hái nỗ lực để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ.
Đối tượng Phan Thành Tâm với hành vi coi thường pháp luật, coi thường mạng sống của người khác, trực tiếp xâm hại tính mạng và tài sản của bà Thanh, đã bị pháp luật trừng trị thích đáng.
Vụ án khép lại và kẻ phạm tội phải nhận bản án trừng phạt của pháp luật.
Nhưng đó vẫn là hồi chuông cảnh báo cho những ai vẫn còn đang nuôi dã tâm làm việc ác.